Tại Hải Phòng, đoàn kiểm tra của Ban Bí thư Trung ương Đảng do đồng chí Nguyễn Hòa Bình, Bí thư Trung ương Đảng.
Chánh án Tòa án Nhân dân tối cao làm trưởng đoàn đã làm việc và triển khai quyết định kiểm tra của Ban Bí thư đối với Thành ủy Hải Phòng.
Đồng chí Nguyễn Hòa Bình nêu rõ mục đích và những nội dung cần tập trung kiểm tra.
Trọng tâm là việc quán triệt, triển khai thực hiện các nghị quyết và kết luận nêu trên của Trung ương.
Tại Thành ủy Hải Phòng và ba đảng bộ trực thuộc.
Các tổ chức đảng được kiểm tra có trách nhiệm xây dựng báo cáo tự kiểm tra, cung cấp tài liệu, hồ sơ liên quan và phối hợp để đoàn xác minh cụ thể nếu có yêu cầu.
Nội dung kiểm tra tập trung quá trình xây dựng kế hoạch cụ thể và triển khai thực hiện các nghị quyết, kết luận của Trung ương từ năm 2013 đến nay.
Kết quả bước đầu triển khai đổi mới, sắp xếp tổ chức bộ máy, hoạt động hiệu lực, hiệu quả, đồng thời mong muốn hoạt động kiểm tra lần này cần đi vào thực chất.
Cụ thể, rút ra được những bài học, kinh nghiệm tốt trong công tác xây dựng Đảng để có thể nhân rộng.